Để kịp thời động viên, tôn vinh, khen thưởng xứng đáng cho đoàn thể thao Việt Nam.
Cũng như các cá nhân tổ chức có đóng góp vào thành công của SEA Games 31.
Tại công văn số 3205 VPCP KGVX, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương thực hiện công tác khen thưởng theo thẩm quyền.
Và đề xuất các hình thức khen thưởng ở mức độ cao hơn cho tập thể cá nhân.
Trình cấp có thẩm quyền theo quy định, tổng hợp và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 6 năm hai nghìn.
trước ngày một sáu hai nghìn hai mươi hai